Nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng gia tăng và nguyện vọng của đông đảo giới nghiên cứu thực hành luật pháp quốc tế Việt Nam.
Về một diễn đàn chuyên sâu trao đổi kiến thức kinh nghiệm, Đại hội thành lập Hội Luật Quốc tế Việt Nam đã được tổ chức.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và chỉ đạo đại hội.
Tại đại hội, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình khẳng định sự ra đời của Hội luật quốc tế Việt Nam.
Là hoàn toàn phù hợp với chủ trương của Đảng, Nhà nước và Chính phủ, kế thừa và phát huy truyền thống vận dụng luật pháp quốc tế.
Phục vụ cho công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, sau khi chính thức đi vào hoạt động, hội cần là nơi quy tụ những chuyên gia đầu ngành về luật quốc tế.
Để có những đóng góp tư vấn nhằm xây dựng nhà nước pháp quyền, cải cách tư pháp, phù hợp giữa pháp luật quốc gia với các cam kết quốc tế.
Đồng thời, thông qua hoạt động của mình, hội sẽ tiếp cận với các giá trị tiến bộ của khoa học pháp lý quốc tế.
Giới thiệu nghiên cứu luật quốc tế Việt Nam ra bên ngoài, nâng cao tiếng nói của giới luật quốc tế Việt Nam tại các diễn đàn quốc tế.
Ngày 20 tháng 6 năm 2016, Bộ Nội vụ đã chính thức cho phép thành lập Hội luật quốc tế Việt Nam.
Việc hình thành hội góp phần bắt nhịp với xu hướng phát triển của các hội luật quốc tế của nhiều nước trên thế giới.
Đóng góp cho sự phát triển của khoa học pháp lý quốc tế nói chung vì mục tiêu hòa bình, công lý, hữu nghị và phát triển.